Chú ý khác. Hải Triều kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cùng các sở ban ngành.
Sẽ tiếp xúc với 6 doanh nghiệp có 7 dự án bất động sản trên địa bàn của thành phố.
Để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt trong quá trình triển khai dự án.
Theo đó, các dự án liên quan dự kiến được nêu trong cuộc họp gồm: 1.
Khu trung tâm thương mại và căn hộ cao cấp đường Bến Nghé, phường Tân Thuận Đông, quận 7.
Dự án khu liên hợp thể dục thể thao và dân cư Tân Thắng, phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú.
Dự án chung cư Cửu Long, phường 1, quận 4.
Dự án khu phức hợp Sóng Việt, công trình tại lô đất 117, khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Dự án khu nhà ở Thiên Lý, phường Phước Long B, tp Thủ Đức.
Dự án 30,2 hectare phường Bình Khánh, thành phố Thủ Đức.
Dự án chung cư Cô Giang, phường Cô Giang, quận 1.
Cuộc họp do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Bùi Xuân Cường chủ trì.
Với sự tham gia của lãnh đạo các sở, Ủy ban nhân dân các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Cục Thuế thành phố và chủ đầu tư các dự án bất động sản liên quan.
Hiện Tp Hcm cũng đang nỗ lực hoàn tất điều chỉnh quy hoạch, dự kiến trình chính phủ trong tháng 9 tới đây.
Đối với các nhóm dự án chậm tiến độ, thành phố sẽ có các chuyên đề và lập tổ công tác để tháo gỡ.
Thưa quý vị, công ty trách nhiệm hữu hạn Powen Việt Nam vừa cho biết sẽ ngưng ký hợp đồng lao động với khoảng là.
Từ 1 đến 3 năm, đồng thời sẽ giảm 3.000 lao động trong tháng 2 do ít đơn hàng.
Để đảm bảo quyền lợi của người lao động, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ lên phương án chăm lo hỗ trợ cho những trường hợp gặp khó khăn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Puyuen Việt Nam hoạt động ở lĩnh vực sản xuất giày, đóng tại phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Đây là công ty đông lao động nhất thành phố Hồ Chí Minh với 50.563 lao động.
Có thời điểm công nhân của công ty này lên đến gần 100.000 người.
Vào tháng 11 năm 2022, công ty này đã cho gần
Công nhân nghỉ luân phiên do thiếu đơn đặt hàng.
Trước tình hình kinh tế khó khăn tại doanh nghiệp và lượng lao động mất việc lớn.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã chỉ đạo các đơn vị liên quan hỗ trợ người lao động.
Đồng thời theo dõi sát tình hình và phương án sử dụng lao động của doanh nghiệp.
Chủ động nắm bắt cơ sở và có biện pháp xử lý kịp thời.
Kết nối nhu cầu tuyển dụng và nhu cầu làm việc.
Nhanh chóng ổn định đời sống của người lao động và hoạt động của doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo.
Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với thành phố và các tỉnh lân cận.
Điều chỉnh hướng tuyến đường vành đai 4.
Nếu kiến nghị này được thông qua sẽ tiết kiệm khoảng 4.000 tỷ đồng chi phí đầu tư.
Trong ba phương án được trình trước đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đánh giá.
Phương án khả thi nhất khi nắn chỉnh một đoạn dài 14,7 km về phía nam.
Tránh đường hiện hữu, đoạn còn lại trùng quy hoạch. Phương án.
Hướng thẳng nhất, con đường ngắn nhất, số hộ di dời ít.
Chi phí đầu tư khoảng 13.631 tỷ đồng, thấp nhất so với các phương án còn lại.
Và đặc biệt là giảm thiểu tối đa ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
So về chi phí đầu tư, phương án trên khi làm sẽ tiết kiệm gần 4.160 tỷ đồng.
Đồng thời chỉ di dời 481 căn nhà công trình.
Trong khi hai phương án còn lại phải di dời lần lượt 1.150 trường hợp và 486 trường hợp.
Dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 4 tp hcm.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chi tiết.
Tại quyết định số 1698 ngày 28 tháng 9 năm 2011.
Với tổng chiều dài 197,6 km đi qua các địa bàn các địa phương.
Gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh và Long An.
Dự kiến dự án khởi công trong năm 2024 và hoàn thành trước năm 2028.
Theo kết quả kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Thảo Cầm Viên Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố.
Doanh thu thuần của đơn vị trong năm 2022 đạt mức là 144,6 tỷ đồng.
Cao nhất từ trước đến nay.
Nguồn thu chính của Thảo Cầm viên Sài Gòn đến từ việc bán vé tham quan.
Năm 2022 cũng là năm thứ hai công ty áp dụng giá vé 40.000 với trẻ em.
Và 60.000 với người lớn, tăng 10.000 so với trước đây.
Ngoài ra, công ty còn có nguồn thu từ kinh doanh trò chơi, ẩm thực, giữ xe.
Sau khi trừ các khoản chi phí, Thảo Cầm Viên Sài Gòn lãi xấp xỉ 19 tỷ đồng.
Dù công ty đề xuất trả lại ngân sách 13,4 tỷ đồng.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hcm hỗ trợ để duy tu bảo tồn, phát triển cây xanh.
Và chăm sóc nuôi dưỡng động vật trong giai đoạn dịch.
Nên lãi sau thuế còn chưa đến 3 tỷ đồng.
Tuy nhiên, kết quả kinh doanh này cũng giúp Thảo Cầm Viên Sài Gòn.
Ngắt mạch tăng trưởng âm 3 năm liên tiếp, đồng thời vượt xa mục tiêu doanh thu.
mươi tỷ đồng được giao.
Tính đến cuối năm ngoái, Thảo Cầm Viên Sài Gòn có vốn điều lệ 617 tỷ đồng.
Và tổng tài sản 785 tỷ đồng.
Thưa quý vị, nhằm tăng doanh thu, tìm kiếm khách hàng.
Nhiều đơn vị kinh doanh trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Đang triển khai nhiều chương trình khuyến mãi, ưu đãi các loại hàng hóa.
Ghi nhận của phóng viên Kinh tế Tiêu dùng.
Tại các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại và các cửa hàng bán lẻ.
Hàng loạt các chương trình khuyến mại đã được triển khai.
Đây là điểm mới bởi ở các năm trước, sau đợt khuyến mại Tết.
Các doanh nghiệp sẽ không giảm giá.
Tại nhiều siêu thị, mức giảm giá còn được tăng lên 30%.
Thậm chí áp sát mốc 50% và áp dụng với rất nhiều sản phẩm.
Đặc biệt là ngành hàng rau củ quả và thực phẩm tươi sống.
Thông qua các cái chương trình khuyến mãi thì để mà chúng tôi để kích cầu thì người tiêu dùng.
Cũng như là sau những cái qua Tết thì để thu hút những cái khách hàng.
Những cái khách đặc biệt là ở Bixi Đồng Nai.
Chúng tôi thì thu hút những khách du lịch để mà đi ngang thì họ ghé vào để mua sắm.
Đối với ngành hàng điện máy điện tử, cuộc đua khuyến mại cũng đang diễn ra sôi động không kém.
Bên cạnh giảm giá trực tiếp từ sản phẩm, nhiều đơn vị còn áp dụng việc tặng phụ kiện kèm theo.
Đồng thời tăng thời hạn bảo hành, bảo trì miễn phí và bốc thăm trúng thưởng.
Thông qua chương trình khuyến mãi đầu năm này thì công ty hy vọng được đẩy doanh số.
Kích thích nhu cầu của khách hàng đầu năm để tăng doanh thu cho cửa hàng.
Khuyến mại ưu đãi giảm giá lâu nay vẫn là một trong những cách tốt nhất để tăng doanh thu, giải quyết hàng tồn và thử.
Nghiệm mãi lực của các sản phẩm mới. Bên cạnh đó, đây cũng là một trong những chiến thuật tâm lý.
Để thuyết phục khách hàng rút hầu bao trong bối cảnh ai cũng đang thắt chặt chi tiêu.
Tất cả mà chị em đi mua nếu mà được khuyến mãi là thích lắm. Thế là dù ít dù nhiều nhưng mà cứ.
Thấy có cái khuyến mãi là chỉ có thích mua khuyến mãi thôi, dù không biết đắt hay rẻ nhưng mà thích.
Khuyến mãi. Tất cả hàng hóa gì cũng vậy. Cứ thấy có cái kèm vào theo á, dù đắt rẻ không biết nhưng mà.
Cứ thấy có kèm theo là miễn là thích.
Những năm gần đây, Bộ Công Thương luôn chú trọng khuyến khích các doanh nghiệp khuyến mãi để hâm.
Nóng thị trường. Có những thời điểm đơn vị này còn cho phép nâng khuyến mãi vượt qua ngưỡng 50%.
Thậm chí là 100%. Điều này xét về khía cạnh thị trường, vừa mang lại lợi ích cho cả doanh nghiệp.
Lẫn người tiêu dùng. Và để bảo vệ quyền lợi cho người dân cũng như duy trì sự cạnh tranh công bằng.
Các doanh nghiệp ngành hàng. Việc tung ra các sản phẩm khuyến mãi cũng sẽ được kiểm soát.
Chặt chẽ về nhiều mặt như nguồn gốc xuất xứ, chất lượng.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vừa tổ chức hội nghị lấy ý kiến về dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh với sự tham gia của các chuyên gia, trí thức, nhà khoa học, luật gia và đại diện một số cơ quan.
Ban ngành, trong đó thì nhiều kiến nghị cần phải làm rõ vấn đề về việc thu hồi đất, thẩm quyền giải quyết.
Khiếu nại về đất đai. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
theo phó giáo sư tiến sĩ nguyễn quang tuyến

Trưởng khoa pháp luật kinh tế trường Đại học Luật Hà Nội.
Mặc dù ban soạn thảo dự thảo luật đất đai sửa đổi đã cố gắng giải thích định nghĩa việc thu hồi đất.
Vì lợi ích quốc gia, lợi ích công cộng, nhưng cần làm rõ đối tượng thụ hưởng phải là nhân dân.
Ngân sách đầu tư là của nhà nước và lợi nhuận phải do nhà nước thu.
Trong điều 78 thì báo cáo là có định nghĩa một cái dự án, hiểu thế nào là dự án phát triển kinh tế xã hội vì lợi ích quốc gia, lợi ích công cộng.
Xin thưa với các đại biểu ấy, với cái cách giải thích như thế này chưa đạt yêu cầu.
Lý do tại sao? Nó không làm rõ được mấy cái tiêu chí gọi là căn cốt để phát triển kinh tế xã hội vì lợi ích quốc gia, lợi ích công cộng.
Thứ nhất, dự án phát triển kinh tế xã hội vì lợi ích quốc gia, lợi ích công cộng.
Đối tượng thụ hưởng là người dân.
Trên quy mô một xã, một huyện, một tỉnh, một vùng.
Thứ hai là không vì mục đích kinh doanh.
Cái thứ ba là cái quy mô của cái dự án này là ngân sách nhà nước đầu tư.
Liên quan đến vấn đề đất do nhà nước quản lý, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm Trần Văn Bảy cho rằng.
Các quy định về thu hồi đất trong dự thảo luật còn thiếu nhiều trường hợp, đặc biệt liên quan đến tài sản công.
Cụ thể, hiện chưa rõ phương án xử lý sắp xếp lại loại tài sản này.
Nó vẫn còn thiếu.
Rất nhiều cái trường hợp mà chúng ta phải thu hồi đất.
Đặc biệt là liên quan đến cái đất công này tôi đã trình bày.
Ví dụ như là khi chúng ta có cái phương án xử lý sắp xếp tài sản công.
Từ cái ban chỉ đạo 167.
Thì nó có phải là cái căn cứ để mà thu hồi đất không?
Rồi hiện nay đó là có cái việc là thanh tra, kiểm tra.
Người ta kết luận cái việc mua bán đó, chuyển nhượng đó là trái, phải thu hồi.
Thế thì như vậy là cái cơ quan quản lý nhà nước.
cái cơ quan quản lý nhà nước
phải thu hồi theo kết luận
Nhưng mà trong quy định của pháp luật hiện nay.
Không có chỗ nào nói là phải thu hồi đất theo kết luận thanh tra kiểm tra cả.
Chúng tôi rất là lúng túng cái này.
Với quy định hiện hành.
Việc giải quyết tranh chấp có giấy tờ là trách nhiệm của tòa án.
Còn lại là trách nhiệm của Ủy ban nhân dân.
Tuy nhiên, nhiều vụ án tranh chấp đất đai kéo dài.
Tòa phải ra quyết định tạm đình chỉ vụ án.
Vì Ủy ban nhân dân không cung cấp, chậm cung cấp.
Hoặc cung cấp không đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Hoặc không có văn bản trả lời cho tòa án.
Tranh chấp đất đai hiện nay là chúng tôi thấy.
Chiếm 6, 7, 80% phần khiếu nại của nhân dân.
Thì bây giờ đưa ra tòa án hay là trách nhiệm của cấp.
Thì có lẽ nhận được nhiều ý kiến cũng có thể là.
Cũng còn khác nhau đấy.
Tôi thấy là khác nhau nhưng mà rõ ràng là vẫn ý.
Muốn là làm sao trách nhiệm của các cơ quan.
Chính quyền, Ủy ban nhân dân các cấp.
Tham gia và giải quyết nội dung này.
Thì tôi thấy là cái luật đất đai và nghiên cứu nội dung này.
Thì cũng vẫn đang theo hướng này.
Chứ không thể tất cả cái tranh chấp đất đai.
Chuyển sang tòa án ngay thì cũng rất là khó.
Nhưng mà rõ ràng cái thẩm quyền của tòa án.
Trong giải quyết cũng phải rõ hơn.
Tôi đề nghị là tại khoản 1 điều 225.
Cần phải bổ sung thêm nội dung.
Là trong trường hợp mà tòa án không nhận được.
Các tài liệu, chứng cứ.
Hoặc là văn bản trả lời của Ủy ban nhân dân các cấp.
Thì tòa án sẽ đề nghị cơ quan trực tiếp.
Quản lý cấp trên của Ủy ban nhân dân.
Mà được yêu cầu á.
Chỉ đạo để ủy ban nhân đó.
Của các bên.
Lãng phí tài nguyên đất.
Hiện đang là một vấn đề bức xúc.
Đang xảy ra trong công luận.
Và người dân.
Đó là việc đầu cơ chiếm dụng.
Và không thay khách.
Đất đai đó là một nguồn lợi.
Về tài nguyên thiên nhiên quốc gia.
Tôi nghĩ rằng luật đất đai.
Dự thảo thông qua lần này.
Sẽ khắc phục được tình trạng đó.
Và phát huy được.
Những cái điểm.
Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh cho biết.
Sẽ ghi nhận, tập hợp các ý kiến.
Của các đại biểu để có kiến nghị.
Tới các cơ quan chức năng liên quan.
Nhằm điều chỉnh các luật cho phù hợp với tình hình thực tế. Những kiến nghị góp ý về dự thảo luật đất đai sửa đổi vừa rồi cũng đã khép lại.
Tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.